Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành thông báo về việc tạm dừng tiếp nhận trực tiếp hồ sơ yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính trên địa bàn.
Từ ngày 2 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 4 để phòng chống dịch COVID-19.
Khuyến khích các tổ chức cá nhân doanh nghiệp sử dụng các dịch vụ công trực tuyến tại địa chỉ https dịchvucongdanang.gov.vn.
Trong trường hợp cần thiết, tổ chức cá nhân doanh nghiệp liên hệ trực tiếp cơ quan đơn vị liên quan để được xem xét giải quyết hồ sơ theo đúng quy định.